Thưa quý vị và các bạn, ngày 13 tháng 5, sau khi hội đồng xét xử tuyên án 22 bị cáo trong vụ bắn chết người.
Xảy ra tại quán karaoke XO, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Người dân xung quanh nghe thấy tiếng nổ súng phía ngoài tòa án Tiền Giang.
Sau khi xác minh, công an xác định đối tượng sử dụng súng cao su và gây thương tích cho một người.
Ngày 13 tháng 5, một lãnh đạo công an tỉnh Tiền Giang xác nhận, công an đã triệu tập và làm việc với 7 người có liên quan.
Trong vụ gây rối trật tự công cộng ngay trước cổng Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Sau khi tòa tuyên án 22 bị cáo trong vụ bắn chết người xảy ra tại quán karaoke XO, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ trưa ngày 12 tháng 5, sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Tuyên án vụ dùng súng bắn chết người xảy ra tại quán karaoke XO.
Hai bị cáo được dẫn giải ra xe về trại giam công an tỉnh.
Lúc này, bên ngoài cổng trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông người là người thân, bạn bè của các bị cáo.
Trong đó có nhiều thanh niên đứng trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho.
Bất ngờ người dân nghe có tiếng nổ giống như tiếng súng.
Sau tiếng nổ, hai nhóm đã có hành vi gây rối trật tự công cộng trên đường Lê Lợi, ngay trước cổng Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Ngay lúc này, lập tức 22 bị cáo được dẫn giải lên xe về trại tạm giam.
Công an xác định có hành vi gây dối trật tự công cộng giữa hai nhóm thanh niên.
Và người dân cung cấp có tiếng nổ nhưng chưa xác định đối tượng sử dụng vật dụng gì gây tiếng nổ.
Một lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang cũng xác nhận.
Trong 22 bị cáo vừa bị tuyên án trong vụ bắn chết người ở quán karaoke XO.
Có hai bị cáo được cho là tại ngoại đến ngày xét xử.
Trước đó trong ngày tuyên án, 22 bị cáo có rất đông người thân.
Bạn bè của các bị cáo tụ tập trước cổng Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại tòa, những người này không được cho vào bên trong tòa án.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hãy theo dõi chúng tôi để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất.